Theo Tổng cục Môi trường, tuần từ 11 đến 17 tháng 11, ô nhiễm không khí ở Hà Nội, miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Vẫn tiếp tục ở mức cao khi tất cả đều ở mức đỏ.
Các chất ô nhiễm, trong đó có bụi mịn PM2.5, không thể phát tán lên cao và đi xa.
Hệ thống quan trắc của Tổng cục Môi trường ghi nhận chỉ số chất lượng không khí AQI.
Tại địa chỉ 556 Nguyễn Văn Cừ, Hà Nội đã tăng lên trong khoảng thời gian từ 4 đến 6 giờ sáng nay.
ngày mười một tháng mười một và liên tục ở mức trên hai trăm linh
Hệ thống quan trắc PEME cũng cho thấy gần như tất cả các điểm đo ở Hà Nội đều ở ngưỡng đỏ, AQI từ 150 đến 200.
Ô nhiễm nghiêm trọng diễn ra vào buổi sáng và chiều tối và được cải thiện vào buổi chiều.
Theo các chuyên gia, hiện tượng này là do thời tiết Hà Nội hanh khô.
Tranh lệch nhiệt độ ngày và đêm lớn đã gây hiện tượng nghịch nhiệt, chất lượng không khí vì thế giảm đi.
Theo Tổng cục Môi trường, chất lượng không khí tại Hà Nội đang có xu hướng đi xuống, nồng độ PM 2.5 tăng dần qua các ngày.
Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường khuyến cáo người dân nên hạn chế tập thể dục ngoài trời vào buổi sáng.
Hạn chế mở cửa sổ và sử dụng khẩu trang chống bụi khi ra đường.